Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ đối tượng Trần Quang Trí, sinh năm 1900.
Chú huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra, ngày 18 tháng 11, Trí cùng đồng bọn đi trên xe mô tô biển số 78M1.
Đến đường Nguyễn Chí Thanh thuộc khu phố 6, phường Hiệp An, thành phố Thủ Dầu Một.
Thì phát hiện một xe máy vẫn để chìa khóa đang đỗ trước nhà nhưng không có người trông coi.
Nên nhanh chóng trộm xe và tẩu thoát khỏi hiện trường.
Theo trình báo của bị hại, trong cốp xe bị mất có nhiều tài sản có giá trị như tiền.
Vàng với tổng trị giá khoảng 102 triệu đồng.
Công an thành phố Thủ Dầu Một đã khẩn trương truy xét làm rõ vụ việc, biết không thể trốn thoát.
Nên Trần Quang Trí đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Trí là đối tượng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và mới chấp hành xong án phạt tù.
Hiện cơ quan công an đang truy xét các đối tượng liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Sĩ Chấn Phát, trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình vào ngày 15 tháng 11, tại khu phố 2 thị trấn Dương Minh Châu.
Công an huyện Dương Minh Châu bắt quả tang đối tượng Sĩ Chấn Phát đang tàng trữ trái phép chất ma túy các loại.
Có khối lượng trên 30 gram.
Khám xét nơi ở của đối tượng Phát tại phường 8 quận 5.
Thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ ba bịch ma túy các loại.
Có khối lượng trên 38 gram cùng hai viên nén tổng khối lượng trên 0,86 gram.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện, đối tượng Phát khai nhận đã mua số ma túy trên về cất giấu để sử dụng.
Công an thành phố Hải Phòng vào chiều ngày hôm nay cho biết lực lượng chức năng đã xác định được danh tính.
Người phụ nữ đứng giữa sân trụ sở UBND xã An Đồng, An Dương, Hải Phòng.
Chửi bới, đạp đổ một số xe máy.
Người phụ nữ này tên là Lê Thị Thảo, sinh năm 1997, chú tỉnh Thanh Hóa.
Được biết vào sáng ngày 25 tháng 11, Thảo đến công an xã An Đồng, huyện An Dương.
Thành phố Hải Phòng trình báo về việc mâu thuẫn tranh chấp với đồng nghiệp.
Công an xã An Đồng đã tiếp nhận hồ sơ để xử lý vụ việc.
Tuy nhiên, cùng chiều hôm đó, Thảo quay lại tìm gặp trưởng công an xã để yêu cầu sớm giải quyết vụ việc.
Nhưng không gặp được.
Thảo đã đứng giữa sân chửi bới, đạp đổ.
Hàng loạt xe máy đang dựng tại sân ubnd xã và thách thức lực lượng chức năng.
Khi sự việc xảy ra, UBND xã An Đồng đã báo công an huyện An Dương xuống giải quyết vụ việc.
Tạm giữ Thảo để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Bắc.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng chủ trì.
Phối hợp với Bộ đội Biên phòng Quảng Ninh và các lực lượng chức năng.
Phát hiện bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép hơn 540 kg.
Pháo cùng với 240 gói bánh kẹo từ Trung Quốc về Việt Nam.
Vào chiều ngày 24 tháng 11, tại khu vực sông Ca Long, khu vực biên giới tỉnh Quảng Ninh.
Các lực lượng phối hợp đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng Nình A Cặm, Trần Thị Long.
Đang vận chuyển trái phép hơn 540 kg pháo cùng 240 gói bánh kẹo từ Trung Quốc về Việt Nam tiêu thụ.
Trong quá trình bắt giữ đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Hiện đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Bắc đang phối hợp với Bộ đội Biên phòng Quảng Ninh.
Hoàn chỉnh thủ tục hồ sơ ban đầu, bàn giao cho cơ quan chức năng xử lý theo quy định.
Vâng, số pháo nổ vừa được phát hiện ở Quảng Ninh nói trên chỉ là một trong rất nhiều vụ việc vi phạm.
Liên quan đến pháo nổ trên cả nước được lực lượng chức năng phát hiện.
Pháo nổ là loại hàng hóa bị cấm buôn bán, sử dụng.
Tuy nhiên, do lợi nhuận nên các đối tượng vẫn tìm mọi thủ đoạn để sản xuất, buôn bán kiếm lời.
Hoạt động này diễn biến phức tạp, nhất là vào dịp cuối năm.
Các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã và đang triển khai đồng bộ các giải pháp.
Quyết liệt đấu tranh phòng ngừa và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về pháo nổ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Kạn vừa ngăn chặn thành công vụ vận chuyển hơn 300 hộp pháo hoa nổ.
có tổng trọng lượng gần 430 kg tại địa phận huyện Bạch Thông.
Trước đó, tổ tuần tra phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn cũng đã kịp thời ngăn chặn.
Vụ vận chuyển trên 1 tấn pháo trái phép qua địa bàn.
Lái xe thừa nhận đã nhận số hàng này tại khu vực Đèo Gió, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Và vận chuyển về huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Cùng với việc tăng cường tuyên truyền nhân dân, các hộ kinh doanh cam kết không tham gia.
Tiếp tay vận chuyển, mua bán pháo nổ trái phép, lực lượng chức năng công an tỉnh Bắc Kạn.
Đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát, nắm tình hình, kiên quyết đấu tranh, ngăn chặn.
Xử lý nghiêm các trường hợp tham gia mua bán, vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trái phép.
Công an tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo công an các cấp, như là cấp xã, cấp huyện.
Với các cơ quan, ban ngành, đoàn thể tại địa phương tuyên truyền đến nhân dân biết.
Và thực hiện các quy định về quản lý sử dụng pháo, tăng cường công tác nắm tình hình.
Phòng ngừa, đấu tranh với các hành vi vi phạm về pháo.
Để ngăn chặn các hành vi vi phạm về pháo.
Là thời điểm trước, trong và sau Tết, lực lượng công an toàn tỉnh Bắc Kạn.
Đang nỗ lực làm tốt công tác điều tra cơ bản, ra soát, xác minh các tuyến địa bàn trọng điểm.
Chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép pháo.
Để có phương án, biện pháp phòng ngừa, đấu tranh phù hợp.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 đang đến gần.
Vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân, lực lượng chức năng khuyến cáo người dân.
Nghiêm túc thực hiện tốt các quy định về phòng chống các hành vi vi phạm pháp luật về pháo nổ.
Khi phát hiện các trường hợp cố ý vi phạm, hãy liên hệ và báo cho cơ quan chức năng.
Để được xử lý kịp thời theo quy định.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ cướp tại phòng giao dịch chi nhánh ngân hàng BIDV.
Số 169 Ngũ Hành Sơn, quận Ngũ Hành Sơn khiến một bảo vệ tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Mạnh Cường, 25 tuổi, chú huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Và Trần Văn Chí, 22 tuổi, chú huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản và giết người.
Trưa ngày 22 tháng 11, hai đối tượng Cường và Trí đến chi nhánh Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư.
Và Phát triển Việt Nam BIDV, phòng giao dịch Ngũ Hành Sơn, dùng súng và dao chuẩn bị từ trước.
Uy hiếp nhân viên lấy tiền. Sự việc bị ông Trần Minh Thành là bảo vệ của ngân hàng phát hiện.
Chống trả quyết liệt nên bị Cường đâm trọng thương và tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng truy xét và bắt giữ được hai đối tượng.
Tại cơ quan công an, Cường và Trí thừa nhận quen biết nhau qua mạng xã hội, do nợ nần nhiều.
Không có khả năng chi trả nên nảy sinh ý định cùng nhau đi cướp ngân hàng.
Dùng tiền đặt mua hung khí trên mạng xã hội để thực hiện hành vi phạm tội.
Sử dụng rượu bia, điều khiển phương tiện chở quá số người quy định tham gia giao thông.
Không chấp hành hiệu lệnh dừng xe mà tông thẳng vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Với hành vi trên, hai đối tượng Nguyễn Văn Nam và Nguyễn Văn Khánh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc, khởi tố về tội chống người thi hành công vụ.
Khoảng 23 h ngày 25 tháng 11, Nguyễn Văn Nam, sinh năm 2002, điều khiển xe mô tô chở hai người đằng sau.
Trong đó có Nguyễn Văn Khánh sinh năm hai nghìn.
Cả ba đối tượng đều không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu.
Đến địa phận xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên thì gặp tổ công tác 141 của công an huyện Bình Xuyên ra hiệu lệnh dừng xe.
Khánh đã xúi giục Nam không chấp hành hiệu lệnh của tổ tuần tra, liều lĩnh lao thẳng xe vào tổ công tác.
Hậu quả, đồng chí Diệp Minh Thắng, cán bộ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh, bị thương gãy chân phải đi cấp cứu.
Bản thân các đối tượng cũng bị ngã, xây sát chân tay mặt mũi.
Kết quả đo nồng độ cồn đối với Nguyễn Văn Nam là 0,432 mg trên một lít khí thở.
Liên quan đến thông tin người lạ tiếp cận đưa tiền cho học sinh ở cổng trường với ý đồ xấu.
Tại trường tiểu học Hà Huy Giáp, quận 12, tp Hồ Chí Minh đang gây xôn xao dư luận.
Ubnd quận 12 đã chính thức lên tiếng về vụ việc này.
Cụ thể, UBND quận 12 khẳng định hoàn toàn không có việc người lạ dàn cảnh tiếp cận cho tiền.
Với ý đồ bắt cóc học sinh trước cổng trường tiểu học Hà Huy Giáp vào sáng ngày 15 tháng 11.
Như đồn thổi trước đó trên mạng xã hội.
Ubnd quận 12 sẽ tiếp tục rà soát, xử lý theo quy định, đồng thời chỉ đạo phòng giáo dục đào tạo quận 12.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tăng cường việc phối hợp giữa gia đình và nhà trường.
Nhằm đảm bảo an toàn cho học sinh.
Ubnd quận 12 đã chỉ đạo công an quận 12 phối hợp với các đơn vị tổ chức.
Trích xuất camera và xác minh làm rõ vụ việc.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại nhà bán trú trường học trên địa bàn huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Khiến một học sinh thiệt mạng.
Vụ cháy xảy ra vào ngày hôm nay 26 tháng 11 tại nhà bán trú điểm trung học cơ sở.
Của trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu.
Và trung học cơ sở Nà Khoang, xã Mường Và, huyện Sốp Cộp.
Tại thời điểm xảy ra hỏa hoạn, bên trong nhà bán chú có 5 học sinh.
Sau khi phát hiện ra vụ cháy, có 4 học sinh đã kịp thời đập cửa kính chạy thoát ra ngoài.
Một học sinh không kịp thoát ra ngoài dẫn đến tử vong.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Bất ngờ kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn ấp Kinh 12.
Xã Mỹ Phước Tây, thị xã Cai Lệ, tỉnh Tiền Giang.
Lực lượng công an tỉnh đã phát hiện hàng chục đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, có 6 phòng của cơ sở đang hoạt động.
Trong đó tại 4 phòng có nhiều thanh thiếu niên có biểu hiện sử dụng ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh 33 đối tượng tại các phòng hát karaoke.
Có 30 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản và đưa các đối tượng về trụ sở làm việc.
Đồng thời thu giữ nhiều dụng cụ.
dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đang lập hồ sơ xử lý những người sử dụng trái phép chất ma túy.
Và một nhân viên phục vụ của quán karaoke.
Đồng thời xử lý các cá nhân liên quan khác.
Cơ quan chức năng huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra.
Xác minh vụ việc người phụ nữ mang thai nghi bị chồng đổ xăng châm lửa đốt.
Chiều ngày 23 tháng 11, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Tiếp nhận bệnh nhân 21 tuổi trú tại xã Gia Tân, huyện Crong Năng.
Trong tình trạng bị bỏng xăng độ 1, 2, 3 và đang mang thai tháng thứ 8.
Người nhà của nạn nhân cho biết vào chiều ngày 22 tháng 11.
Bệnh nhân bị chồng dùng xăng đổ lên người châm lửa đốt.
Sau khi thăm khám, các bác sĩ chẩn đoán thai phụ trên bị bỏng ở vùng đầu.
Mặt, cổ, cánh tay, lưng và đùi.
Hiện thai phụ đã được chuyển xuống thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục điều trị thương tích.
Vào khoảng 13 giờ ngày hôm nay.
Tại nhà xưởng có chứa hóa chất của công ty trách nhiệm hữu hạn vật liệu mới Natuan Việt Nam.
Địa chỉ tại xã Thái Sơn, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Khi phát hiện khói đen bốc cao, người dân đã lập tức báo cơ quan chức năng.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động 5 xe chữa cháy đến hiện trường.
Tại hiện trường, nhà xưởng công ty này rộng khoảng hơn 1.500 m hai đang bốc cháy dữ dội.
Do là ngày nghỉ nên công ty không hoạt động, không có lực.
Chữa cháy tại chỗ, lực lượng chức năng nhanh chóng triển khai phun nước, phun bọt.
Đến 15 giờ 30 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, không để các phi hóa chất nổ.
Ảnh hưởng tới người dân xung quanh.
Nguyên nhân của vụ hỏa hoạn đang được cơ quan chức năng làm rõ, đồng thời thống kê thiệt hại.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.